Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội cho biết hiện tượng mất điện trong 2 ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 7.
Tại các quận huyện của thủ đô như Cầu Giấy, Từ Liêm, Hoàn Kiếm không phải do ngành điện tự ý cắt điện.
Mà do gặp sự cố bất khả kháng.
Nguyên nhân mất điện tại một số khu vực khác trên địa bàn thủ đô, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội cho biết.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng đột biến khiến quá tải, dẫn tới một số nơi nhảy atomat hoặc sự cố cháy cầu chì.
Do cùng lúc sử dụng quá nhiều thiết bị điện.
Để khắc phục những sự cố bất thường kể trên, Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã và đang cắt cử lực lượng.
Ứng trực 24 trên 24 giờ để đảm bảo cung cấp điện an toàn, liên tục và ổn định, phục vụ khách hàng trên địa bàn thủ đô.
Trong những ngày nắng nóng cao điểm này.